Là một trong những hoạt động chào đón năm mới Đinh Dậu 2017, sáng nay tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã khai mạc triển lãm Hội chợ Tết Việt 2017.
Đến với buổi khai mạc triển lãm hội chợ Tết Việt 2017, những người tham gia có cơ hội được thưởng thức những tác phẩm nghệ thuật truyền thống như hát quan họ, hát chèo, hát trống quân hay múa lụa, tạo ra một không khí vui vẻ ấm cúng cho những người tham gia.
Hôm nay tôi rất vui và phấn khởi được mang cái lời ca tiếng hát cổ của trống quân cổ của làng Bùi Xá.
Qua những lời hát đó thì đoàn hát trống quân của chúng tôi là muốn gửi tới những quý khán giả xem một lời chúc năm mới an khang thịnh vượng và đoàn kết vui vẻ.
Triển lãm hội chợ Tết Việt 2017 sẽ diễn ra từ ngày 18 tới ngày 24 tháng 1 với nhiều hoạt động phong phú như lễ tế tổ.
Triển lãm Tết Việt với các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống.
Bên cạnh đó còn có các hoạt động tranh Tết Đình Dậu 2017, góc thư pháp ngày xuân.
Các gian hàng giới thiệu sản vật ẩm thực mang hương vị Tết cổ truyền của các vùng miền, địa phương.
Năm nay thì chúng tôi chọn cái chủ đề là triển lãm hội chợ Tết Việt.
Thì nó phải khôi phục lại và giới thiệu với nhân dân về cái truyền thống Tết của dân tộc.
Vì vậy cho nên là chúng tôi phối hợp với những làng nghề truyền thống.
Ví dụ làng nghề Sơn Đồng, làng nghề Vạn Phúc và huyện Thuận Thành.
Thì cái điểm nhấn của năm nay ấy, thì giới thiệu các cái thủ công truyền thống phục vụ cho ngày Tết.
Và những cái nông sản thực phẩm phục vụ ngày Tết.
Ngoài ra, triển lãm hội chợ Tết Việt 2017 còn có nhiều chương trình giao lưu văn hóa.
Nghệ thuật, biểu diễn thể dục thể thao, mừng Đảng, mừng xuân.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi cho nhân dân đón Tết cổ truyền.